Từ Campuchia sang Việt Nam, hai đối tượng liên quan đến vụ việc đã bị công an tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự. Vào ngày 17 tháng 7, tại trạm kiểm soát liên hợp cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, qua soi chiếu hành lý của Hà Quốc Khánh, tạm trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh, nhập cảnh từ Campuchia vào Việt Nam.
Phát hiện ba gói hành lý có chứa 8 kg ma túy đá.
Lực lượng chức năng đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Bắt giữ Nguyễn Hằng Ni, chú tại quận Phú Nhuận, khi Ni đến nhận ma túy từ Khánh.
Qua điều tra, Ni khai nhận số ma túy trên của người tên là Alex ở châu Phi.
Sau đó gửi đến Hồng Kông và được trả tiền công số tiền là 23 triệu đồng.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp với công an huyện Sông Mã, phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực bản Hủy Hiện, xã Triềng Sơ, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đã phát hiện và bắt quả tang một đối tượng, thu giữ một bánh heroin.
Đối tượng bị bắt là Sồng A Tủa, trú tại bản Hủy Mạc, xã Yên Hưng, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm một bánh heroin, hai điện thoại di động.
Một xe máy cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Tủa khai nhận đã mua số ma túy trên từ bên kia biên giới về để tiêu thụ.
Đang trên đường vận chuyển thì bị cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ.
Sau 5 giờ đồng hồ kể từ khi nhận được tin báo về vụ cướp tài sản xảy ra trên địa bàn huyện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc đã làm rõ.
Bắt giữ được đối tượng gây án là Phùng Văn Tính ở phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào khoảng 9 giờ tối qua, Công an huyện Yên Lạc nhận được đơn trình báo của chị Bùi Thị Thùy Linh.
Về việc bị một nam thanh niên cướp một ví da bên trong có hơn 2 triệu đồng.
Hai điện thoại di động, hai thẻ ATM, nhiều giấy tờ quan trọng khác.
Trên quốc lộ 2 thuộc địa phận xã Đồng Cương, huyện Yên Lạc.
Sau khi tiếp nhận tin báo đến 3 giờ sáng nay, lực lượng chức năng xác định và truy bắt thành công.
Đối tượng gây án là Phùng Văn Tính, thu hồi được toàn bộ tang vật của vụ án.
Liên quan đến vụ tai nạn điện làm hai bé trai tử vong vào.
Một bé gái đang được điều trị tại bệnh viện xảy ra tại công trình dự án đường vành đai 2.
Đoạn Phạm Văn Đồng đến nút giao Gò Dưa, quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Công an quận Thủ Đức đã làm việc với đơn vị thi công dự án và điện lực của địa phương.
Để làm rõ trách nhiệm. Được biết hiện tại các cơ quan chức năng đã tạm đình chỉ thi công công trình.
Để điều tra xử lý. Quá trình điều tra bước đầu xác định đơn vị thi công tự chủ động kéo đường dây điện.
Hạ thế vào công trình để thực hiện việc đóng cọc. Tuy nhiên, sau khi hoàn thành một số hạng mục.
Tại công trình, các công nhân bất cẩn trong việc thu hồi cáp điện, không dọn dẹp và dự án không có rào chắn.
Xung quanh, phía đơn vị thi công công trình cũng đã nhận trách nhiệm thiếu giám sát kiểm tra công trường.
Sau khi tháo rỡ rào chắn để cho nhóm trẻ em địa phương chạy vào chơi đùa, dẫn đến tai nạn thương tâm.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại một xưởng chế biến gỗ rộng hàng nghìn mét vuông trên địa bàn.
Xã Cam Phước Tây, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa, khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 7 rưỡi sáng nay tại xưởng gỗ của công ty trách nhiệm hữu hạn Khắc Việt.
Do khu vực xảy ra hỏa hoạn là xưởng gỗ có nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa bùng phát nhanh và lan rộng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Tới hiện trường dập lửa. Đến trưa cùng ngày, đám cháy được khống chế, tuy không gây thiệt hại về người.
Nhưng đã thiêu dụi nhiều tài sản, ước tính thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.